Tăng vật thu được gồm 20 thanh gỗ kiển và gỗ ước chừng khoảng 1,2 mét khối.
Trong lúc phối hợp thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, truy quét tình hình vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn xã Hương Sơn.
Hạt kiểm lâm Nam Đông đã phát hiện 10 người dân sử dụng 10 chiếc xe mô tô vận chuyển gỗ không có nguồn gốc hợp pháp.
Lực lượng kiểm lâm đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với người vi phạm.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ toàn bộ số tăng vật và phương tiện vi phạm để điều tra xử lý theo quy định.
Lại thêm một cơ sở thu mua trái cây có hành vi sử dụng chất cấm để nhúng trái sầu riêng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường công an tỉnh Đắk Lắc phát hiện xử lý.
Đó là cơ sở thu mua sầu riêng Minh Tâm của Lê Minh Tâm ở xã Yayong, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Tại đây tổ công tác đã phát hiện 4 nhân công đang có hành vi nhúng những quả sầu riêng chưa chín vào trong những thùng dung dịch đã được pha hóa chất sẵn.
Đây là những hóa chất không được phép sử dụng trong chế biến thực phẩm.
Chủ cơ sở này khai nhận mục đích nhúng thứ thuốc này là để kích thích cho trái sầu riêng xanh nhanh chín đều.
Tiếp tục kiểm tra trong khu vực nhà kho của cơ sở này, tổ công tác đã phát hiện thêm 16 chai hóa chất trên và hơn 100 vỏ chai hóa chất đã được sử dụng.
Hiện đoàn kiểm tra đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hóa chất trên cùng những dụng cụ phương tiện liên quan, đồng thời xử phạt chủ cơ sở này 30 triệu đồng.
Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay, tại nhiều địa phương trên cả nước đã có mưa to trên diện rộng, gây ngập lụt và chia cắt nhiều tuyến đường.
Tại An Giang, cơn mưa kèm theo dông lốc xảy ra vào chiều qua đã làm tốc mái tổng số 57 căn nhà dân trên địa bàn huyện Sơn Tịnh, ước tính thiệt hại ban đầu là hàng trăm triệu đồng.
Trong đó xã Thới Sơn chịu ảnh hưởng nặng nhất với tổng số 31 căn, xã Văn Giáo 24 căn và xã Nhơn Hưng 3 căn.
Ngoài ra rông lốc còn làm hàng trụ điện cây cối ngã đổ, đè gãy chân một người.
Một con bò bị xét đánh chết.
Ngay sau khi rông lốc xảy ra, lãnh đạo huyện Tịnh Biên đã tổ chức đoàn đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ 10 gia đình có nhà bị tốc mái hoàn toàn, mỗi hộ 1 triệu đồng.
Còn tại Lai Châu, từ đêm qua cho đến sáng nay, trên địa bàn tỉnh Lai Châu có mưa vừa đến mưa to trên diện rộng, làm sạt lở trên một số tuyến đường, gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu vẫn tiếp tục có mưa nên giao thông từ trung tâm huyện Mường Tè đi xã.
Tà Tổng, Căn Hồ, Pa Vệ Sủ và từ trung tâm huyện Phong Thổ đi các xã biên giới.
Hiện nay chỉ có thể đi bộ và xuồng máy trên hồ thủy điện Lai Châu.
Tỉnh Lai Châu đã điện chỉ đạo các huyện ngành theo dõi diễn biến thời tiết mưa lũ để có các biện pháp ứng phó kịp thời.
Tiếp tục với các tin tức quốc tế.
Trở lại với vấn đề nóng của châu Âu là vấn đề khủng hoảng người di cư.
Sau khi Đức và Áo mở cửa tiếp nhận người tị nạn để chia sẻ gánh nặng giải quyết cuộc khủng hoảng này.
Vào ngày 7 tháng 9, Anh và Pháp đã tuyên bố sẵn sàng tiếp nhận hàng chục nghìn người theo hạn ngạch được phân bổ.
Làn sóng người di cư vào châu Âu ngày càng gia tăng hiện nay đang đặt ra những thách thức không nhỏ đối với các nước châu lục này.
Đặc biệt là về kinh tế và an ninh.
Hiện có không ít ý kiến quan ngại cho rằng các phần tử khủng bố thuộc lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Có thể trà trộn vào làn sóng người di cư hiện nay để vào châu Âu.
Truyền thông châu Âu trước đó cho biết các phần tử IS thường tìm cách vào châu Âu theo các tuyến đường của bọn buôn người ở Địa Trung Hải.
Bên cạnh những mối lo về an ninh, việc để người di cư ồ ạt vào châu Âu không kiểm soát cũng đặt ra những gánh nặng kinh tế cho các nước thành viên.
Theo giới chức Hy Lạp, đã có tới 15.000 người tị nạn Syria tới đảo Lesbos gần biên giới với Thổ Nhĩ Kỳ.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân trên đảo.
Hàn Quốc và Triều Tiên đã nhất trí tổ chức đợt đoàn tụ các gia đình bị ly tán trong chiến tranh Triều Tiên vào tháng 10 tới.
Quyết định được đưa ra sau cuộc họp kéo dài suốt đêm giữa đại diện Hội chữ thập đỏ của hai miền Triều Tiên vào đêm ngày hôm qua.
Đây cũng là động thái tích cực cho thấy quan hệ hai miền đã ấm dần lên sau thời kỳ căng thẳng leo thang.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết theo thỏa thuận vừa đạt được.
Cuộc đoàn tụ gia đình ly tán thứ hai trong vòng 5 năm qua sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 10 tới.
Tại khu nghỉ dưỡng núi Cương Cang của Triều Tiên.
Seoul và Bình Nhưỡng sẽ lựa chọn ra 100 người trong danh sách đăng ký đoàn tụ ở mỗi bên để tham gia sự kiện kéo dài một tuần này.
Đây là động thái tích cực mới nhất trong quan hệ liên triều sau khi Seoul và Bình Nhưỡng đạt thỏa thuận giảm căng thẳng hôm 25 tháng 8 vừa qua.
Và thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ trên ANTV.